Chỉ biết núp thôi và chạy thôi chứ còn cũng không biết gì cả. Chỉ 12 giờ sau khi vụ việc xảy ra, bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 1 tháng 4, lần lượt ba đối tượng cầm đầu đã bị bắt giữ, gồm Nguyễn Phước Tân, 19 tuổi, trú phường An Khê, Trần Công Duy Thức, 19 tuổi, trú phường Thanh Khê Đông và Võ Hoàng Ý, 18 tuổi, trú phường Tam Thuận.
Thu giữ tăng vật gây án là 5 cây mã tấu tự tạo.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn qua mạng với một nhóm thanh niên khác nên đã huy động đồng bọn khoảng 12 đối tượng mang theo mã tấu, kiếm tự tạo đi truy sát đối tượng.
Mấy đứa em gây với họ thì họ đã đánh hắn, nhờ vả mượn đồ em mới kêu thôi để em giúp cho hắn.
Chắc mấy thằng đi hàng đây rồi thì vô chém cho hắn vài cái để cảnh cáo thôi. Và bạn bè mình chém ai thì mình chém người.
Còn lại đang được công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng kêu gọi gia đình, người thân vận động đưa ra trình diện, đồng thời tổ chức truy bắt để hoàn tất hồ sơ.
vì những mâu thuẫn cá nhân thông qua mạng xã hội để kích động thách đố và truy sát lẫn nhau đang là mối nguy cơ hiện hữu gây bất an cho mọi người mọi nhà
Thông qua mạng xã hội để kích động, thách đố và truy sát lẫn nhau đang là mối nguy cơ hiện hữu gây bất an cho mọi người, mọi nhà.